Ngày Quốc tế Thiếu nhi năm nay trùng với ngày cuối tuần, cộng thêm với thời tiết ban sáng tại thủ đô Hà Nội tương đối dễ chịu.
Đây cũng là dịp để lý tưởng để cho các gia đình đưa con đi chơi.
Và theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thủ đô.
Rất nhiều bậc phụ huynh đưa con em mình đi chơi để kỷ niệm ngày dành cho trẻ thơ.
Trong ngày hôm nay, rất nhiều người dân đã đưa con em mình tới các khu vui chơi giải trí trên địa bàn Hà Nội.
Ghi nhận tại công viên nước Hồ Tây, mặc dù thời tiết hôm nay trời có mưa nhẹ buổi sáng.
Nhưng vẫn nhiều bậc phụ huynh đã cho con em mình đến đây để thư giãn giải trí.
Bên cạnh đó, phố đi bộ Hồ Gươm cũng là một không gian rộng rãi với nhiều hoạt động ngoài trời thú vị.
Cho các bậc phụ huynh đưa con em mình đi tham quan.
Có lẽ Tết Thiếu Nhi không chỉ là dịp để các bậc phụ huynh tranh thủ thời gian đưa con em mình đi tham quan.
Thư giãn mà còn là dịp để cả gia đình cùng nhau quây quần sum họp sau những ngày làm việc học tập căng thẳng.
Thời tiết mát mẻ dễ chịu của thủ đô Hà Nội hôm nay lại càng làm cho ngày Tết thiếu nhi trở nên trọn vẹn và nhiều niềm vui hơn.